Theo ý kiến chỉ đạo mới nhất của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, vào đêm giao thừa Tết Kỷ Hợi năm nay.
Thành phố sẽ bắn pháo hoa tại 8 điểm, trong đó có một điểm mới so với các năm là tại tòa nhà Landmark 81 tầng, tòa nhà cao nhất Việt Nam.
Theo đó, đêm giao thừa, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức bắn pháo hoa tầm cao tại hai điểm.
Một là khu vực đầu đường hầm sông Sài Gòn, quận 2, hai là tại tòa nhà Landmark cao nhất nước.
Và khu vực công viên Vinhome thuộc khu đô thị Vinhome Center Park, quận Bình Thạnh.
Thành phố cũng bắn pháo hoa tầm thấp tại 6 điểm gồm công viên văn hóa Đầm Sen quận 11.
Khu công viên lịch sử văn hóa dân tộc quận 9, khu đền tưởng niệm liệt sĩ Bến Dược ở huyện Củ Chi.
Đường Đào Cử, trung tâm hành chính huyện Cần Giờ, khu công nghiệp Hiệp Phước ở Nhà Bè.
Ban chỉ huy quân sự huyện Bình Chánh.
Thành phố cũng chỉ đạo các quận huyện nơi có bắn pháo hoa.
Căn cứ tình hình thực tế để tổ chức chương trình văn nghệ gần điểm bắn pháo hoa.
Để phục vụ người dân xem trước khi bắn pháo hoa.